Rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 4 tháng 3. Mở đầu bản.
Tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm.
Giam đối với 14 đối tượng là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới năm mươi.
V quận Tân Bình và trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009G huyện Củ Chi.
Cụ thể, 13 đối tượng bị khởi tố về tội nhận hối lộ gồm Lê Minh Huy, chủ đầu tư trung tâm đăng kiểm 50.
G, Phạm Hữu Hiệp, nguyên là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5009G và Từ Tấn Kiên là nhân viên.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009G, Nguyễn Đình Quân, nguyên là giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5005V.
Khuất Duy Thịnh, nguyên là phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5005V, Ngô Đăng Hoàng, Nguyễn Quốc Anh.
Nguyễn Hoàng Khải, Nguyễn Thanh Toàn, Lê Vũ Trọng Đạt, Nguyễn Xuân Tân, Nguyễn Phan Vũ Đức, Tô Anh Vũ là.
Nhân viên đăng kiểm của chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V quận Tân Bình. Một đối tượng.
Bị khởi tố về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ luật Hình.
Sự là Dương Nghĩa, nhân viên sửa chữa ô tô, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V, quận Tân Bình. Các.
Quyết định là và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Trước đó, ngày 13 tháng 2, cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tp Hcm phối hợp cùng công an quận Tân Bình đã tiến hành.
Khám xét tại trung tâm đăng kiểm 5005V, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan. Cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an thành phố tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, điều tra làm rõ vụ án để xử lý các đối.
Tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật. Về vụ giám đốc Vinacafe Nam Tây Nguyên cùng thuộc.
Cấp gây thiệt hại cho nhà nước 85 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm.
Vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Các bị cáo là Trần Minh Thắng, giám đốc, Phan Thanh Lợi, phó giám đốc, Vũ Đức Thuận, trưởng phòng.
Kinh doanh, Trần Anh Dũng, phụ trách phòng kế toán.
Hoàng Công Đạt, kế toán, Phan Thị Nhung, thủ quỹ và Nguyễn Như Lam, thủ kho của công ty Vina Cà phê Nam.
Tây Nguyên. Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2013, Thắng được giao quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Điều hành hoạt động sản xuất kinh doanh tại công ty Vina Cà phê Nam Tây Nguyên. Tuy nhiên, Thắng cùng với.
Thuộc cấp đã có hành vi vi phạm chế độ quản lý sử dụng tài sản của nhà nước, vi phạm các quy định của.
Pháp luật gây thiệt hại hơn 85 tỷ đồng.
Riêng Thắng gây thiệt hại hơn 39 tỷ đồng, Dũng và Thuận gây thiệt hại hơn 39 tỷ đồng, Đạt, Nhung và.
Lam gây thiệt hại hơn 8 tỷ đồng. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Minh Thắng.
10 năm tù giam, Vũ Đức Thuận và Trần Anh Dũng cùng 5 năm tù giam, ba bị cáo còn lại lãnh 3 năm tù giam.
Một nhóm đối tượng do Lê Vũ Phong, chú tỉnh Quảng Trị cầm đầu đã lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ.
Đồng của hàng trăm bị hại. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an.
Tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá thành công nhóm đối tượng này. Để thực hiện hành vi phạm tội của mình, các đối tượng đã.
Tiến hành lập tài khoản Facebook có tên, ảnh đại diện giống với bạn của tài khoản Facebook định.
Chiếm đoạt. Sau đó tạo một trang web giả mạo với nội dung bình chọn tài năng nhí, gửi đường link để lừa.
Chủ tài khoản cung cấp thông tin theo yêu cầu. Sau khi chiếm quyền sử dụng tài khoản, nhóm đối tượng.
Tiến hành nhắn tin lừa tiền. Chỉ từ tháng 1 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo hàng trăm.
Bị hại trên địa bàn cả nước với số tiền gần 2 tỷ đồng. Cơ quan công an đã thu giữ 10 điện thoại.
Máy tính, 15 thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố các đối tượng vì hành vi xâm nhập trái phép vào mạng.
Tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan mở rộng điều tra. Thưa quý vị, năm 2023, nhiều.
Trường đại học top đầu tiếp tục sử dụng phương thức xét chứng chỉ tiếng Anh quốc tế để tuyển.
Sinh đầu vào. Chính vì thế, ngay từ lúc này, nhiều thí sinh đã phải tập trung cho việc.
Ôn luyện thi chứng chỉ tiếng Anh. Cũng bắt nguồn từ nhu cầu này, trên mạng đã và đang nở.
Rộ nhiều lời giao bán tài liệu ôn tập IELTS và bộ đề thi VIP bao trúng 100% với nhiều mức.
Giá khác nhau, các thí sinh được cam đoan sở hữu đề thi VIP bao trúng 100% trước ngày thi.
IELTS. Thực tế sự việc này diễn ra như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau.
Là sinh viên năm nhất Đại học Ngoại thương, Kim Anh cũng đã từng phải vất vả với kỳ thi IELTS để đạt 7.5.
Em cho biết lên mạng giải các bộ đề cũng là một cách để có điểm cao. Tuy nhiên, khi lên mạng làm.
Các bộ đề, em gặp không ít đối tượng mời chào bán bộ đề với lời quảng cáo bao trúng 100%.
Trong quá trình em ôn thi thì em cũng gặp rất nhiều những người mà kiểu họ share những cái bộ đề.
Dự đoán, hoặc là có những người mời gọi mua mua theo nhóm hoặc là gì gì đó, những cái mà bộ đề gọi là.
Dự đoán đề thi ngày hôm đấy hoặc là quý đấy thì thực ra là với những tâm lý của những bạn thi mà trong.
Cái thời điểm mà em thi, cái thời điểm mà dịch đang căng thẳng thì thực ra là khá là lo lắng kết.
Quả của mình và nhiều bạn sẽ kiểu dễ bị ảnh hưởng và sẽ bỏ tiền mua những bộ đề đấy. Thì cá nhân em thấy.
Thì thực ra là những cái việc mà những cái đề dự đoán đấy, dự đoán trúng cái đề thi của đợt đấy chỉ là may mắn và thường xảy ra rất là ít.
Không chỉ những lời giao bán bộ đề với quảng cáo bao trúng 100%, các đối tượng còn đăng thông tin giao bán tài liệu ôn thi IELTS trên các diễn đàn, fanpage.
Với nhiều đầu sách hấp dẫn, đã có không ít học sinh, sinh viên sập bẫy các đối tượng.
Thời gian vừa qua thì em cũng đã dành một khoảng tầm 2 đến 3 tháng để ôn luyện chứng chỉ này.
Và em cũng đã có tham gia rất là nhiều các đội nhóm ở trên Facebook.
Vâng, và phát hiện ra được là cũng có rất là nhiều người lợi dụng cái việc thi cử này để kiếm lời.
Bằng cách là em thấy là có rất là nhiều người bán các tài liệu giả.
Và họ đăng khoảng tầm hơn 100 các.
Đầu sách khác nhau với giá là khoảng tầm 79.000.
Và sau khi khách hàng mua, chuyển tiền cho bên đấy thì họ ngay lập tức chặn cái tài khoản đấy lại, khóa link và thậm chí là block luôn nick của khách hàng.
Với nhiều năm kinh nghiệm trong việc dạy ôn luyện thi chứng chỉ IELTS, thầy giáo Đỗ Đức Việt cho biết.
Thầy thường xuyên phải đưa ra cảnh báo trong các cộng đồng ôn luyện IELTS về hoạt động mua bán đề thi, dự đoán IELTS trên các mạng xã hội.
Ngoài fanpage, một trang khác giao bán đề thi với gói VIP lên đến 120 triệu đồng, cam kết thí sinh biết đề trước một ngày.
Phạm trù thi IELTS hay là các chứng chỉ tiếng Anh quốc tế nó rất là rộng lớn, nó đa dạng và nằm ở trải trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Chính vì vậy cho nên là thay vì việc là trông chờ vào bất kỳ một cái bộ đề dự đoán nào hay trông chờ bất kỳ vào một cái phép màu nào cả.
Thì cách tốt nhất của các bạn đó là chúng ta phải có kế hoạch, lên kế hoạch lâu dài, chuẩn bị cho.
Việc đạt chứng chỉ.
Trước thực tế hiện nay, chứng chỉ ngoại ngữ được xã hội quan tâm hơn bởi ngoài việc sử dụng trong bộ hồ sơ du học.
Xin học bổng, đi làm thì có rất nhiều học sinh đăng ký tham gia dự thi để phục vụ mục tiêu xét tuyển đại học.
Nhiều chuyên gia cho rằng các thí sinh nên đầu tư thời gian vào việc học tiếng Anh bài bản.
Không nên lãng phí tiền vào việc mua đề thi IELTS giả mạo để học tủ.

Tính trung bình quân 2 tháng đầu năm nay, CPI tăng 4,6.
Con số này nằm trong tầm kiểm soát và không ngoài kịch bản dự báo trước đó của Tổng cục Thống kê.
Trong 11 nhóm hàng hóa, có 5 nhóm hàng tăng giá, đặc biệt là nhóm nhà ở, vật liệu xây dựng và nhóm xăng dầu.
Tết Nguyên đán Quý Mão rơi vào tháng 1 cùng các chính sách như hỗ trợ thuế phí.
Đã hết hiệu lực từ đầu năm nay cũng khiến giá cả hàng hóa tăng trở lại.
Theo nhận định của vụ thống kê giá, Tổng cục Thống kê, CPI tháng 3 sẽ không có biến động nhiều so với tháng 2.
Ngay từ đầu tháng 3, giá xăng dầu giảm, thời tiết thuận lợi.
Bảo nguồn cung lương thực.

Còn theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, mức tăng CPI như hiện nay là một mức tăng thấp.
So với những tháng đầu năm của 6 năm trở lại đây.
Giá cả ngay trong năm 2022 và tháng đầu năm 2023 tương đối ổn định.
Đây là nỗ lực của các cơ quan quản lý và chính quyền địa phương.
Trong gói tín dụng 120.000 tỷ đồng hỗ trợ cho thị trường bất động sản.
Thì mỗi ngân hàng thương mại sẽ dành khoảng 30.000 tỷ đồng cho vay hai phân khúc nhà ở xã hội.
Và nhà ở công nhân với lãi suất thấp hơn mặt bằng.
1,5 đến 2%. Đây là thông tin được lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đưa ra tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ.
Tháng 2 năm 2023 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Phạm Thanh Hà cho biết, khó khăn của thị trường bất động sản.
Xuất phát từ nhiều nguyên nhân như vấn đề pháp lý, mất cân đối cung cầu, khó khăn về vốn.
Trong đó có.
Nguồn vốn từ hệ thống ngân hàng.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ giao Ngân hàng Nhà nước ưu tiên nguồn vốn cho nhà ở xã hội.
Nhà ở công nhân, Bộ Xây dựng đã đề xuất Ngân hàng Nhà nước bố trí gói tín dụng đến hai phân khúc nhà ở này.
Sau khi phân tích với điều kiện hiện nay và cân nhắc cái tình hình thực tế.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã bàn với 4 ngân hàng thương mại nhà nước là Vietcombank.
Là Agribank, BIDV và Vietinbank.
Và bốn ngân hàng đã đồng ý là thống nhất dành một cái gói tín dụng.
Với cái quy mô 120.000 tỷ đồng, với nội dung là mỗi ngân hàng thì sẽ là khoảng 30.000 tỷ đồng.
Cho hai cái đối tượng là nhà ở xã hội và nhà ở cho công nhân.
Và trường hợp có thêm các ngân hàng thương mại mà có đủ điều kiện tham gia thì cái quy mô của cái này có thể tăng lên.
Liên quan đến lãi suất, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, các ngân hàng dự kiến lãi suất cho vay gói này.
Thấp hơn 1,5 đến 2% so với lãi suất cho vay bình quân của các ngân hàng.
Trong gói này sẽ thấp hơn từ 1,5.
Bộ Xây dựng đang dự thảo.
Nghị quyết của Chính phủ về tháo gỡ khó khăn và thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển.
Và trên cơ sở nội dung của nghị quyết Chính phủ sau khi được ban hành thì Ngân hàng Nhà nước.
Sẽ triển khai thực hiện theo đúng chỉ đạo của Chính phủ nhằm tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản.
Và cụ thể là cái gói tín dụng 120.000 tỷ với 4 ngân hàng thương mại nhà nước.
Và với cái lãi suất cho vay dự kiến sẽ thấp hơn từ 1,5 đến 2% so với mức cho vay thông thường.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn cũng nhấn mạnh gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Chủ yếu tập trung vào nhà ở xã hội, nhà ở công nhân trong các khu công nghiệp, tổ chức kinh tế.
Ngoài lãi suất giảm, khi triển khai dự án cũng được nhà nước miễn tiền thuê đất và nhiều chính sách khác.
Với mục tiêu 1 triệu căn nhà ở xã hội sẽ được triển khai trong thời gian tới.
Tiếp nối thành công của những lần trước, lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm.
Nhằm tiếp tục quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột, góp phần nâng tầm giá trị.
Và khẳng định vị thế cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới.
Và chỉ còn một tuần nữa sẽ chính thức diễn ra lễ hội.
Đây là lễ hội được đánh giá có quy mô lớn nhất từ trước đến nay với nhiều hoạt động mới lạ, hấp dẫn.
Lượng du khách đổ về được dự báo là rất đông.
Do vậy, nhiều tháng qua, ngành du lịch Đắk Lắk đã có sự chuẩn bị rất chú đáo.
Và đang gấp rút hoàn tất những khâu chuẩn bị cuối cùng cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8.
Với dự kiến đón 50.000 du khách nhân dịp lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Hiện tại hầu hết các khách sạn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã cháy phòng.
Để sẵn sàng đón khách, các khách sạn không chỉ chú trọng chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị.
Tập huấn nhân viên chỉnh chu, chuyên nghiệp trong từng dịch vụ.
Mà còn chuẩn bị cả thông điệp mong muốn gửi đến du khách.
Khách sạn đã đưa vào hai khối tầng phòng ngủ mới nữa để cho kịp trong cái lễ hội này.
Khi du khách bước vào thì cảm nhận tất cả họa tiết, hoa văn, bài trí đều mang dáng dấp của Tây Nguyên.
Các khu, điểm du lịch, cơ sở kinh doanh cũng đã có sự chuẩn bị từ nhiều tháng trước.
Bởi ngay từ rất sớm, tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo tất cả các đơn vị kinh doanh.
Thực hiện việc chuẩn bị các điều kiện từ chất lượng sản phẩm đến giá cả phải công khai và không tăng giá.
Mong muốn là các bạn ở khắp mọi miền của đất nước hãy đến với lễ hội cà phê.
Tôi tự hào với bạn bè của tôi và du khách đến đây.
Tôi sẽ quảng bá với cái gian hàng của tôi là về tất cả những sản phẩm của đặc trưng của Tây Nguyên.
Một trong những điểm hấp dẫn nhất của lễ hội cà phê là đảm bảo du khách phải được thưởng thức những ly cà phê ngon nhất.
Với việc trải nghiệm những phong cách khác nhau.
Do vậy, hưởng ứng lời kêu gọi của ngành du lịch Đắk Lắk.
Các quán cà phê đã có sự chuẩn bị chú đáo từ mặt hình thức đến chất lượng sản phẩm.
Và bên cạnh đi du lịch, hòa mình vào các hoạt động của lễ hội.
Thì du khách cũng sẽ được thưởng thức những ly cà phê miễn phí.
Tại hơn 300 quán cà phê trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Lễ hội cà phê lần này là lần thứ 8 và nó có rất là nhiều cái điểm mới.
Cho nên du khách cũng rất là hào hứng.
Mong là qua cái lễ hội thì hình ảnh người Đắk Lắk.
Văn minh thân thiện mến khách thì sẽ làm hài lòng du khách.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột không chỉ nhằm nâng tầm giá trị thương hiệu sản phẩm cà phê.
Mà còn là dịp để quảng bá tiềm năng, thế mạnh và hình ảnh điểm đến mang bản sắc Tây Nguyên.
Ngành du lịch Đắk Lắk đã sẵn sàng chào đón du khách đến với những trải nghiệm đáng nhớ.
Cùng với đó là những kỳ vọng mới về những bứt phá mới của ngành du lịch địa phương.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam. Mở đầu như thường lệ là một số cập nhật nhanh về kinh tế tiêu dùng.
Thưa quý vị, ngay trong tuần đầu tiên của tháng 3, khối ngoại tiếp tục duy trì đà bán ròng với thanh khoản lớn đạt gần 1.200 tỷ đồng.
Đây cũng là tuần thứ ba liên tiếp bán ròng trên thị trường chứng khoán Việt Nam, qua đó ảnh hưởng lớn đến tâm lý của thị trường.
Trên sàn HOSE, khối ngoại ghi nhận bán ròng 1.221 tỷ đồng trong tuần qua.
Trong đó bán ròng 1.141 tỷ đồng trên kênh khớp lệnh và bán ròng thêm 47 tỷ đồng thỏa thuận.
Trong đó cổ phiếu VHM bị khối ngoại bán ròng mạnh nhất trong tuần này với giá trị xấp xỉ 200 tỷ đồng, tập trung phần lớn trên kênh khớp lệnh.
Bên cạnh đó, các mã khác như HPG, SSI, DSG hay chứng chỉ quỹ FUEVF VND cũng bị bán ròng trong tuần qua, giá trị đều trên 100 tỷ đồng tại mỗi mã.
Ngược lại, dòng tiền ngoại ghi nhận giá trị giao dịch mua ròng mạnh nhất tại cổ phiếu VNM với giá trị trên 100 tỷ đồng.
Ngoài ra, nhà đầu tư ngoại tuần này gom ròng cổ phiếu POW, HSG, NKG.
Động thái này đã khiến chỉ số VN Index liên tục rung lắc mạnh trong bối cảnh cả hai bên mua và bán, gây sức ép lên phía ngược lại.
Tổng cộng sau 5 phiên giao dịch, VN Index giảm 14,79 điểm, giảm 1,42% và đóng cửa tại 1.024,77 điểm.
Còn theo Tổng cục Hải quan, tổng thu ngân sách nhà nước từ hoạt động xuất nhập khẩu 2 tháng đầu năm do ngành hải quan quản lý đạt 56.330 tỷ đồng, giảm 19,4% so với cùng kỳ.
Cùng với đó, tổng trị giá xuất nhập khẩu cả nước giảm 13%, tương ứng giảm 14,6 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, trong tháng 2, tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam ước đạt 49,46 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó trị giá xuất khẩu ước đạt 25,88 tỷ usd và trị giá nhập khẩu ước đạt 23,58 tỷ usd.
So sánh với cùng kỳ năm 2022, tổng xuất nhập khẩu hàng hóa trong tháng 2 tăng 2%.
Trong đó đáng lưu ý, kim ngạch xuất khẩu tăng 11% nhưng nhập khẩu lại giảm 7%.
Tính chung 2 tháng đầu năm, tổng trị giá xuất nhập khẩu của cả nước ước tính đạt 96,6 tỷ đô la Mỹ, giảm 13%, tương ứng giảm 14,6 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm trước.
Trước đó, trị giá xuất khẩu ước đạt 49,44 tỷ đô la Mỹ, giảm 10%, tương ứng giảm 5,74 tỷ đô la Mỹ và giá trị nhập khẩu ước là 46,62 tỷ đô la Mỹ.
Giảm sâu hơn là 16.
Tương ứng giảm 8,86 tỷ usd.
Cụ thể, nhóm hàng giảm mạnh về giá trị nhập khẩu là điện thoại các loại và linh kiện giảm 1,78 tỷ đô la Mỹ, tương ứng giảm sâu 62,3.
Còn về chiều xuất khẩu, hàng dệt may ghi nhận giảm 845 triệu đô la Mỹ, tương ứng giảm 19,7%.
Gỗ và sản phẩm gỗ giảm 664 triệu đô la Mỹ, tương ứng giảm 35,6%.
Theo khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh Huba về hoạt động sản xuất kinh doanh đến tháng 2 cho thấy tín hiệu đáng báo động của thị trường.
Khi khảo sát hơn 100 doanh nghiệp về hoạt động sản xuất kinh doanh thì có 83% đơn vị đang gặp khó khăn.
Có 43% doanh nghiệp gặp khó khi lãi suất vay cao, 40% đơn vị khó tiếp cận nguồn vốn và 38,2% doanh nghiệp phản ánh thủ tục vay vốn phức tạp, tốn nhiều thời gian.
Bên cạnh đó, có 41,2% doanh nghiệp cho biết thị trường bị thu hẹp, 30,1% doanh nghiệp gặp khó khi hàng tồn kho nhiều, 17,6% đối diện vấn đề nguyên liệu đầu vào tăng.
Trong đó tập trung chủ yếu ở các ngành dệt may, bất động sản, mỹ nghệ và chế biến gỗ.
Ngoài ra, tình hình khó khăn của các doanh nghiệp cũng ảnh hưởng trực tiếp đến thị trường lao động khi chỉ còn 65% đơn vị duy trì mức lương bình quân trên 10 triệu đồng mỗi tháng, giảm 15% so với mức 80% của quý 2 năm 2022.
Đặc biệt những doanh nghiệp đang dự kiến hợp đồng lao động với số lượng lớn do không còn đơn hàng dự trữ như công ty Puyuen vừa qua.
Đây là tín hiệu báo động của thị trường lao động đối diện nhiều khó khăn sắp tới.
Thưa quý vị, sản phẩm ô cốt được xác định là chiến lược quốc gia, kích cầu nông sản từng địa phương.
Trong năm 2023, chiến lược ô cốt sẽ đẩy mạnh trên kênh thương mại xã hội, tận dụng công cụ bán hàng trên nền tảng mạng xã hội để tăng đầu ra.
Thách thức hiện tại là hoàn thiện hệ sinh thái kho vận, bởi các hộ sản xuất phần lớn ở quy mô nhỏ lẻ, cần những hỗ trợ để đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng sau khi chốt đơn hàng.
Tính đến tháng 8 năm 2022, cả nước đã có hơn 8.400 sản phẩm đạt 3 sao trở lên.
Trong đó có 65,4% sản phẩm 3 sao, 33,4% sản phẩm 4 sao, 0,2% sản phẩm 5 sao với 4.351 chủ thể ô cốt.
Các sàn thương mại điện tử cũng như hệ thống phân phối truyền thống như các chợ siêu thị đã có các chương trình kích cầu sản phẩm OCOP nhưng hiệu quả chưa như mong đợi.
Lý do đến từ phương thức miêu tả sản phẩm bằng văn bản chưa đủ hấp dẫn.
Do đó, từ cuối năm 2022 đến đầu năm 2023, Liên Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng Bộ Công Thương đang đẩy mạnh kênh thương mại xã hội để quảng bá sản phẩm OCOP.

Để mà có thể một cái người người ta quyết định mua cái sản phẩm đấy chỉ bằng những cái hình ảnh, những cái thông tin ở trên mạng.
Họ sẽ có rất là nhiều câu hỏi, liệu có đúng cái sản phẩm này được gọi là nuôi trồng rồi là sạch không, hay là cái nguồn gốc nó có thuần túy không.
Hay là những sản phẩm nguồn gốc không rõ ràng.
Với những cái đội ngũ mới, những cái gọi là cái đại sứ giống như những cái bạn KOC và influencer.
Thì đấy chính là những cái người mà các bạn ấy có thể trải nghiệm sản phẩm, các bạn có thể chia sẻ sản phẩm một cách chân thật nhất.
Và sau khi họ đã dùng thử rồi, họ cảm thấy ngon, họ cảm thấy ok.
Thì họ sẽ sẵn sàng mua nhiều hơn hoặc là giới thiệu cho bạn bè.
Thì khi đó lại trở thành những cái bạn KOC mới.
Đó thì đấy chính là một cái cách thức tiếp cận mới, rất là đơn giản, rất là dễ hiểu, rất là tường minh.
Để sản phẩm có thể đến được với tay người tiêu dùng.
Tháng 10 năm 2022, chiến dịch hashtag đặc sản Việt Nam trên mạng xã hội.
Bước đầu đã thu hút hơn 100 chủ thể ô cốt mở gian hàng trên mạng xã hội.
Để bán hơn 400 sản phẩm ô cốt, bao gồm các đặc sản Hà Nội nói riêng và đặc sản Việt Nam nói chung.
Đầu tháng 3, hashtag này được Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ký kết hợp tác chiến lược để tái khởi động, mở rộng phạm vi triển khai các khóa tập huấn.
Hỗ trợ nâng cao năng lực số cho các chủ thể ô cốt tại các tỉnh như Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Huế, Lâm Đồng.
Ở khu vực phía Nam, các đơn vị thuộc Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam Vcom.
Cũng liên kết với Sở Công Thương các địa phương tập huấn.
Dần đưa những đơn vị sản xuất ô cốt hoạt động trên mạng xã hội một cách bài bản. Thuyết phục một cái đơn vị, ví dụ như là những cái anh chị nông dân hay là doanh nghiệp ở các tỉnh thành tham gia là dễ. Cái vấn đề nằm ở chỗ là họ hiểu được cái quy trình, họ hiểu được cái cách làm. Ví dụ như cái workshop, những cái webinar hay là.
Những cái buổi trực tiếp tại địa điểm, những cái quá trình họ tạo ra những cái sản phẩm đó, hay là đưa những cái nhánh là KOC, tức là những người ảnh hưởng trong mạng xã hội, họ xuống họ đánh giá sản phẩm, họ đưa ra các cái quan điểm của họ và giúp cho cái sự lan tỏa.
Tại vì bản thân của những người nổi tiếng họ có cái cách lan tỏa của họ.
Mục tiêu của chiến lược ô cốt ngắn hạn đến năm 2025 cụ thể gắn với chuyển đổi số.
Đặc biệt trong khâu quảng bá và dịch vụ khách hàng.
Chỉ số mục tiêu đưa ra có ít nhất 50% chủ thể ô cốt tham gia vào các kênh bán hàng hiện đại.
Phấn đấu mỗi tỉnh thành phố trực thuộc trung ương có một điểm giới thiệu và bán sản phẩm ô cốt.
Tuy nhiên, điều cần làm song song là hoàn thiện hệ sinh thái kho vận ổn định.
Khi các đơn vị ô cốt đã làm quen với thương mại xã hội.

Từ 3 sao trở lên, trong đó có khoảng từ 400 đến 500 sản phẩm đạt chứng nhận 5 sao, củng cố và nâng cấp ít nhất 50% sản phẩm đã được đánh giá và phân hạng, ưu tiên phát triển sản phẩm gắn với thương hiệu và phát triển du lịch nông thôn.
Công nghệ blockchain có thể là khái niệm hoàn toàn mới đối với nhiều người.
Tuy nhiên, nó lại đang là xu hướng của toàn cầu với quy mô và các giá trị kinh tế khổng lồ.
Tuy nhiên, đây cũng là miếng mồi mà giới tội phạm công nghệ cao luôn rình rập.
Việc phát hiện điều tra những thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng liên quan lĩnh vực này.
Đã được nhiều quốc gia trên thế giới triển khai.
Tại Việt Nam, một đề án đã được Hiệp hội Blockchain Việt Nam thử nghiệm.
Cũng như đang hướng tới hoạt động này.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Đây là phiên bản thử nghiệm về phân tích dữ liệu on-chain thuộc đề án.
Thử nghiệm giám sát tài sản số trên không gian mạng blockchain của Hiệp hội Blockchain Việt Nam nhằm giám sát các token, coin dựa trên tính minh bạch của công nghệ blockchain được cộng đồng báo cáo. Dự án nhằm thúc đẩy tính minh bạch và công khai của các dự án tại Việt Nam và quốc tế, góp phần phòng chống tội phạm công nghệ cao liên quan đến hoạt động blockchain. Qua 2 tháng triển khai, cổng báo cáo dự án có dấu hiệu lừa đảo của Hiệp hội Blockchain Việt Nam đã tiếp nhận nhiều ý kiến đóng góp từ phía cộng đồng.
Và sau 2 tháng triển khai, đã có gần 20 dự án được ghi nhận cảnh báo có dấu hiệu lừa đảo.
Trong đó có tới 70% dự án đến từ các lập trình viên Việt Nam.
tiếp theo ch minuten đã đưa ra những khuyên khuyên chính của hiệp hội cơ quan vnet

Đẩy đến những các cái vấn đề rất là bất ngờ thị trường. Chúng tôi không phải là một cái đơn vị mong muốn là làm cái việc.

Sẻ là chính các cơ quan đang làm một số vụ án họ gửi.
Đến thì có được không? Thứ hai là cũng có những.
Thì ở đây cũng phải chia sẻ rất là rõ ràng, Hiệp hội Blockchain là hiệp hội nghiên cứu về các vấn đề về ứng dụng công nghệ.
Nó có ảnh hưởng đến pháp lý, đến công nghệ cũng như đến tài chính.
Chúng tôi sẽ chia sẻ trước mắt ở cái cổng thông tin này với tất cả những ai gửi đến mong muốn.
Nhiều nhóm lập trình đang triển khai các dự án ứng dụng công nghệ blockchain.
Có gần token, một loại tài sản điện tử tại Việt Nam, thậm chí đã chủ động báo cáo token của mình.
Đã được các chuyên gia hiệp hội phân tích giám sát.
Bên cạnh đó, Hiệp hội Blockchain Việt Nam cũng đã ghi nhận nhiều góp ý giúp cổng báo cáo dự án có dấu hiệu lừa đảo được cải thiện về hình thức.
Nâng cao hiệu quả, tăng tính minh bạch, trong đó chủ yếu liên quan đến việc công bố các điều tra sau khi ghi nhận thông tin.
Từ các góp ý qua cổng, số đông cộng đồng mong muốn Hiệp hội nêu rõ các bước hành động tiếp theo khi xác nhận dự án có yếu tố cấu thành hành vi lừa đảo.
Tôi nghĩ rằng là cái việc mở rộng này ra thì chúng tôi sẽ dựa trên mấy cái tiền đề.
Thứ nhất là tăng cường hợp tác quốc tế, chia sẻ về các cây dữ liệu.
Thứ hai là chúng ta sẽ đặt ra một môi trường là sẽ giúp cho tất cả những cộng đồng tại Việt Nam.
Các nhà đầu tư những dự án tại Việt Nam tránh những các cái rủi ro, cái mang tiếng của cộng đồng không thể để.
Một cái mang tiếng là rất nhiều dự án crypto, dự án ứng dụng công nghệ blockchain đang phát triển trên thế giới lại tạo ra bởi người Việt.
Mà đây là một cái tiếng tôi nghĩ là rất là xấu.
Kể cả trong những báo cáo của Chainalysis là Việt Nam là một đất nước đầy tiềm năng, nhưng mà tuy nhiên là rất nhiều những cái dự án người ta gọi là scam hay dự án rác.
Mặc dù token chưa được coi là các tài sản số tại Việt Nam, nhưng việc minh bạch từng bước quá trình huy động vốn qua token sẽ giúp các nhóm phát hiện ứng dụng công nghệ tiếp cận thị trường vốn quốc tế.
Bất kỳ ai muốn kiểm tra tính minh bạch của một dự án token coin có thể truy cập website blockchain.vn.
Ấn vào nút báo cáo lừa đảo để chia sẻ thông tin về dự.
Án token coin muốn báo cáo giám sát.